Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản, bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 4 chiếc xe máy với tổng giá trị trên 100 triệu đồng.
Trước đó vào lúc rạng sáng ngày 15 tháng 8 trên địa bàn thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng đã xảy ra hai vụ trộm cắp tài sản.
Là 4 chiếc xe máy. Chỉ trong vòng chưa đầy 72 giờ đồng hồ.
Vào ngày 18 tháng 8, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện đã xác định thủ phạm gây án.
Bắt giữ đối tượng Hà Đình Toàn và Phạm Xuân Hoài cùng chú tại tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận vào khoảng 2 giờ sáng ngày 15 tháng 8 đã rủ nhau từ Bắc Giang lên Lạng Sơn.
Tìm tài sản sơ hở của người dân để trộm cắp.
Sau khi lấy trộm được 4 chiếc xe máy thì Hòa và Toàn đã mang về Bắc Giang để tiêu thụ, tổng giá trị tài sản ước tính trên 100 triệu đồng.